các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Vào đầu tháng 6 năm 2021, bà Phương Hằng thẳng thừng gọi ca sĩ Phi Nhung là Phi Phi và cho rằng cô ca sĩ, người đứng sau kích hoạt đội ngũ đánh sập các trang mạng, hội nhóm của bà Hằng để bảo vệ Hoài Linh.
Ngoài ra, bà còn kể ra loạt quá khứ của cố ca sĩ.
Mới đây, sau khi bà Phương Hằng bị bắt, nghệ sĩ Việt Hương bất ngờ đăng đàn trên trang cá nhân, trực tiếp nhắc tới Phi Nhung, khiến công chúng không khỏi xôn xao.
Việt Hương bất ngờ nhắc đến Phi Nhung và share MV ca nhạc Lật Trời của người bạn thân.
Cô đăng tải dòng trạng thái đầy ẩn ý.
Nhớ bạn, nghe nhạc cả nhà ơi.
Ngay lập tức, dưới phần bình luận, nhiều cư dân mạng đã đồng loạt gọi tên bà Nguyễn Phương Hằng.
Ai cũng cảm thấy hả hê khi nữ CEO Đại Nam bị tạm giam.
Người hâm mộ còn bày tỏ nỗi nhớ Phi Nhung và bài hát Luật Trời mang ý nghĩa vô cùng thấm thía.
Vào giữa tháng 9, trong lúc Phi Nhung điều trị Covid-19, trên mạng xã hội lan truyền đoạn clip.
Được cho là phát ngôn của bà Phương Hằng đã sử dụng nhiều từ ngữ nặng nề đối với nữ ca sĩ.
Điều đáng nói, còn có nội dung trù ẻo về tình trạng sức khỏe của giọng ca bông điên điển hiện tại.
Đoạn clip này khiến cho nhiều khán giả bất bình.
Trước làn sóng phẫn nộ của dư luận, bà Nguyễn Phương Hằng phủ nhận.
Tôi không bao giờ nói như vậy, tại sao lại bịa đặt trắng trợn đến như thế?
Tôi là một con người.
Sống vì cộng đồng, tôi biết rung cảm và biết chia sẻ, biết đúng sai.
Sau khi đưa ra những lời khẳng định đanh thép, bà Phương Hằng còn gửi đến ca sĩ Phi Nhung những lời chúc tốt đẹp.
Phi Nhung cũng là một con người, tôi cầu chúc cho Phi Nhung khỏi bệnh, khỏe mạnh và trở lại với cuộc sống.
Đó là lời thật lòng của tôi.
Ngoài ra, theo CEO Đại Nam cũng chỉ trích một số diễn đàn trên mạng xã hội.
Đã đăng tải thông tin sai lệch, bóp méo lời nói.
Khiến cho khán giả hiểu lầm.
Bà Phương Hằng còn thẳng thắn gọi những hành động của những đối tượng trên là tội ác, vô ý thức và vô nhân đạo.
Nhất là khi đối tượng nhắm đến là người đang từng ngày từng giờ đấu tranh giành lại mạng sống.
Trước đó, bà Nguyễn Phương Hằng từng tố nữ ca sĩ Phi Nhung là người đứng sau.
Xúi giục các hacker đánh sập các trang mạng, hội nhóm của bà Hằng để bảo vệ một số nghệ sĩ đang bị bà công kích.
Đồng thời bà Hằng cũng tiết lộ.
Gây sốc một số thông tin đời tư về ca sĩ Phi Nhung.
Tuy nhiên, sau khi biết tin nữ ca sĩ nhiễm Covid-19.
Bà Nguyễn Phương Hằng không còn nhắc đến Phi Nhung trong các buổi livestream của mình.
Được biết, tình hình của nữ ca sĩ Phi Nhung chuyển biến xấu sau một khoảng thời gian điều trị Covid-19.
Rất nhiều đồng nghiệp, khán giả đã bày tỏ sự lo lắng và cầu mong một phép màu đến với Phi Nhung.
Chưa dừng lại ở đó, sau khi Phi Nhung qua đời vì Covid-19.
Bà Phương Hằng có phát ngôn gây tranh cãi.
Yêu cầu quản lý của cố ca sĩ trả lại tiền cho Hồ Văn Cường.
Thậm chí nữ đại gia còn hứa tặng cho con nuôi Phi Nhung số tiền 500 triệu với điều kiện.
Chỉ cần quản lý Phi Nhung trả lời một câu rằng tôi không liên quan tới Hồ Văn Cường.
Một câu thôi, lập tức tôi cho Hồ Văn Cường 500 triệu liền.
Tôi sẽ thay Phi Nhung trả món nợ ân tình này cho Hồ Văn Cường.
Cụ thể, CEO Đại Nam lên tiếng.
Đặc biệt bây giờ, tiền của Cường là trợ lý của Phi.
Nhung phải trả ra, bởi vì em ấy đã sống với Phi Nhung với một cái niềm tin mãnh liệt.
Đừng có quên cái điều này, đối với em ấy là một cái điều rất là tội nghiệp.
Theo đó, nữ CEO Đại Nam đã yêu cầu trợ lý của cố ca sĩ Phi Nhung.
Phải gửi lại tiền cát xê cho Hồ Văn Cường.
Trước đó, cố ca sĩ Phi Nhung khẳng định quản lý là người giữ tiền cát xê của Hồ Văn Cường.
Và sẽ đưa toàn bộ khi nam ca sĩ đủ 18 tuổi hay muốn ra ở riêng.
Khi Cường đi hát.
Muốn ra riêng thì lấy, tôi nói mẹ Cường cứ để tiền cho quản lý giữ đi.
Mà Cường nói học xong cấp 3, đủ 18 tuổi rồi.
Thì tôi đưa hết để mẹ con mua nhà hay mướn nhà gì đó.
Tôi cũng sẽ cho thêm vài trăm triệu vốn để Cường làm ăn.
Tôi không thích mang chuyện của tôi cho mạng xã hội bàn tán.
Nhưng vì xã hội quan tâm Cường, vì khán giả quan tâm nên bây giờ tôi mới nói.
Trước đó, sau khi bị liên tục nhắc tên trong các buổi livestream.
Cố ca sĩ Phi Nhung.
Đã từng uất ức mà thốt lên rằng, tôi đã làm gì phật ý nhiều người vậy?
Trong livestream, doanh nhân Phương Hằng đã nhắc đến một nhân vật với biệt danh Phi Phi Cô Nương.
Cùng loạt bí mật về việc bỏ con đang sống như vợ chồng với một người con gái khác.
Là người đứng sau tấn công bà Hằng trên mạng xã hội để bảo vệ Hoài Linh.
Thông tin này khiến cho cư dân mạng không khỏi xôn xao bàn tán.
Đến trưa mùng 6 tháng 6, Phi Nhung đăng tải bài viết dài trên trang cá nhân.
Trong đó có nhắc đến danh xưng Phi.
Phi mà doanh nhân Phương Hằng đề cập trong livestream.
Ngoài việc phân trần những tin đồn liên quan đến mình.
Thì ở cuối bài viết, giọng ca Bông Điên Điển còn lên tiếng về mối quan hệ với Hoài Linh.
Đến tối mùng 7 tháng 6, dư luận lại ngỡ ngàng trước bình luận của nghi vấn là của ca sĩ Duy Mạnh.
Thẳng thắn trả lời cộng đồng mạng và tiết lộ nhiều chi tiết gây sốc liên quan đến ca sĩ Phi Nhung.
Cụ thể, khi có người nhắc đến vụ Phi Nhung đăng clip hát tặng bà Phương Hằng.
Người này cho rằng.
Chắc tại có nhiều phốt nên sợ cô bóc phốt. Đặc biệt, trong tin nhắn nghi vấn.
Người này còn tiết lộ Phi Nhung từng gọi điện nhờ anh lên mạng xã hội mắng chửi bà Phương Hằng.
Nhưng nam ca sĩ không đồng ý.
Sau hàng loạt những thị phi xảy ra trong thời gian đấy.
Liên quan đến doanh nhân Nguyễn Phương Hằng, Hoài Linh và ca sĩ Duy Mạnh.
Cố ca sĩ Phi Nhung lúc đấy cho biết.
Có một chút hoang mang và nhiều băn khoăn.
Tôi không biết mình đã làm gì.
Để nhiều người phật ý đến như vậy?
Con người tôi trước nay vẫn vậy.
Chưa bao giờ khác đi.
Nhưng nhiều người đã vịn vào một chi tiết vô tình nào đó.
Rồi diễn giải theo họ.
Tội cho tôi.
Tôi tin chuyện gì cũng có lý do của nó.
Trách người thì tha trách mình.
Có lẽ tôi đã có những hành động biểu cảm không đúng.
Dù chỉ là vô tình thì đó cũng là lỗi của mình.
Nghệ sĩ ai cũng cá tính.
Với cái tôi riêng, không ai phục tùng người khác thế đâu.
Chưa kể dính vào rắc rối.
Mà lại là rắc rối.
Không đáng như trường hợp của tôi nữa.
Thế nhưng sau khi Phi Nhung qua đời.
Bà Phương Hằng lại bất ngờ thu hút sự chú ý của nhiều người.
với cuộc trò chuyện lúc 20 giờ mang chủ đề.
Chết là giải thoát.
Trong buổi trò chuyện, bà Phương Hằng đã bày tỏ lòng thương tiếc.
Với sự qua đời của nữ ca sĩ Phi Nhung.
Ai trên đời cũng có một lần sống và một lần chết.
Cho nên, người ta nói nghĩa tử là nghĩa tận.
Không ai mong muốn phải lìa khỏi đời.
Nhưng số phận không ai tránh trước được.
Đặc biệt là chúng ta không thể sống hay chết.
Cho người khác được.
Đó là mệnh của mỗi người.
Bà Nguyễn Phương Hằng cũng cho biết thêm.
Khi Phi Nhung nằm ở bệnh viện Chợ Rẫy.
Bà cũng nắm được thông tin.
Nữ ca sĩ đang trong tình trạng rất nguy kịch.
Nghe được tin tôi rất tiếc thương cho Phi Nhung.
Cô ấy là một người phụ nữ đẹp, tài năng nhưng bạc phận.
Không may mắc phải căn bệnh này.
Nữ doanh nhân cũng nói đến câu chuyện.
Có nhiều người đã dừng lên các tài khoản mạo danh bà.
Với những lời lẽ ác ý.
Dành cho người ca sĩ quá cố.
Tôi không bao giờ là con người thiếu văn hóa.
Và thiếu tình yêu thương nhân loại đến như vậy đâu.
Tôi có trái tim.
Tôi biết được nỗi khổ đau của người khác.
Khi mất đi người thân.
Và cũng biết được nỗi khắc khoải của người đó.
Khi lìa bỏ cuộc đời.
Đồng thời, bà cũng khẳng định bản thân mình.
Và cố nghệ sĩ Phi Nhung.
Không hề có khúc mắc gì để bản thân có những suy nghĩ.
Hay những lời nói độc ác như vậy.
Tôi và cô ấy có gì mà cứ phải vu khống.
Cho tôi những điều đó.
Nếu tôi ăn ở không ra gì.
Hay tâm không tốt.
Thì dù một phút giây thôi.
Tôi sẽ nhận hậu quả.
Và các con tôi cũng sẽ lãnh những hậu quả.
Do mẹ nó gây ra.
Nên những ai buông lời này.
Người đó cũng mang tâm địa rất ác.
Gắp lửa bỏ tay người.
Nhưng tôi đặc biệt không suy nghĩ điều gì.
Nên lòng tôi rất thanh thản.
Bà chủ Đại Nam mong rằng.
Những người nổi tiếng sau khi mất đi.
Có thể được yên nghỉ.
Chứ không nên trở thành chủ đề của cộng đồng xôn xao bàn tán.
Phi Nhung và rất nhiều người đã không may qua đời.
Trong đại dịch này.
Hãy để Phi Nhung được ngủ yên.
Như vậy, sau một thời gian dài thực hiện.
Các livestream với các phát ngôn gây sốc.
Trên mạng xã hội.
Bà Nguyễn Phương Hằng đã bị 6 người gửi đơn tố cáo.
Với nội dung khá giống nhau.
Hầu hết đều là bị bà Hằng dùng ngôn từ.
Xúc phạm, thoá mạ đời tư.
Những người tố cáo bày tỏ mong muốn pháp luật.
Vào cuộc và đòi lại danh dự cho mình.
Những thông tin mới nhất liên quan đến.
Nữ CEO Đại Nam.
Được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.